Liên quan đến vụ cháy chợ Quang tại Hà Nội vào ngày 31 tháng 3, mặc dù chưa có thống kê chính thức về mức độ thiệt hại từ phía cơ quan chức năng.
Song các tiểu thương tại đây cho biết thiệt hại có thể lên tới hàng tỷ đồng cho mỗi tiểu thương.
Tuy hiện trường chợ Quang, Thanh Trì, Hà Nội đã được phong tỏa để các lực lượng chức năng tiến hành điều tra nguyên nhân.
Nhưng rất đông tiểu thương vẫn tập trung bên ngoài để theo dõi tình hình, nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng.
Bọn cô cũng được đi tập huấn đi chữa cháy, ví dụ mà có đám cháy nào bình thường là dập được hết, nhưng mà nó nhanh quá, cháy vào cái khoang mã nó nhanh quá không cháy được.
Đám cháy kéo dài hơn một tiếng đồng hồ đã khiến khu chợ rộng cả nghìn mét vuông này bị thiêu rụi.
Nhiều tiểu thương tại đây còn kết hợp làm kho chứa hàng nên thiệt hại càng nặng nề.
Mất hết ạ, không còn gì nữa. Cháy hết, anh thấy em máy chạy rơi hết rồi, còn gì đâu, chẳng còn gì trên đấy cả.
Sau vụ cháy, ban quản lý chợ Quang đã bố trí cho một số tiểu thương kinh doanh tạm tại những phần đất trống trong khu chợ không bị ảnh hưởng.
Chợ tôi thì họ cho bố trí là làm chợ, làm đêm thì các chị em đều có một chút ít là chỗ ngồi rất hẳn hoi tử tế rồi.
Tiểu thương tôi thì mong muốn gọi là ban quản lý chợ làm nhanh để cho chúng tôi có chỗ mặt bằng để bán hàng.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Và thống kê thiệt hại. Dự kiến ngày 2 tháng 4, các tiểu thương mới được tiếp cận gian hàng của mình và họp với ban quản lý để thống nhất phương án khắc phục.